Vùng đồng bằng sông Hồng, vùng kinh tế trọng điểm quan trọng bậc nhất tại Việt Nam.
Đóng góp 33% tổng thu ngân sách, thu nhập bình quân cao gấp 1,3 lần bình quân cả nước.
Tuy nhiên, trong khi 7 tỉnh Bắc sông Hồng vươn lên mạnh mẽ.
Thì bốn tỉnh Nam sông Hồng lại đang tụt lại phía sau.
Quy mô kinh tế nhỏ lẻ, tỷ trọng công nghiệp hiện đại rất thấp.
Trong khi nông nghiệp vẫn manh mún, khó áp dụng công nghệ cao. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Động lực vùng sông Hồng. Thưa quý vị, trong sự phát triển kinh
Của tình trạng này và các tỉnh Nam sông.
Thời gian qua thì có thể thấy là Nam Định và Thái Bình đã rất nỗ lực để thu hút FDI, tạo ra cú hích trong phát triển kinh tế. Thì liệu đây có phải là hướng đi lâu dài cho Nam sông Hồng khi mà những tỉnh như là Nam Định hay là Thái Bình thì vẫn phải làm cái nhiệm vụ là phát triển nông nghiệp? Tuy nhiên thì quỹ đất cho công nghiệp lại không nhiều. Những cái địa phương mà tiểu vùng Nam sông Hồng thì trong đấy có cả Hà Nam và có cả Ninh Bình, thì riêng Hà Nam, Ninh Bình thì trong khoảng 10 năm gần đây ấy, thì rất cũng khởi sắc khi mà bắt đầu thu hút các cái doanh nghiệp FDI về đầu tư. Khi mà vào các cái khu kinh tế thì chỉ còn Nam Định, Thái Bình đang dịch chuyển, và cũng thấy là đấy là cái điều rất là dễ hiểu, bởi vì muốn cái bứt tốc trong phát triển kinh tế thì không có cách nào đấy là đón các cái doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp quy mô lớn. Chúng ta xem trong cái quy hoạch ấy, mới được thông qua của Nam Định và Thái Bình thì cái trong định hướng đến 2030 thì là vẫn là quy hoạch là phát triển công nghiệp. Và chúng ta cũng thấy là đây hai tỉnh Nam Định và Thái Bình là hai cái tỉnh mà có tiềm năng về kinh tế biển, cái mặt biển rất dài. Nhưng mà Nam Định cũng như Thái Bình phải rút những cái bài học của những các cái địa phương đi trước, đấy là làm sao mà đưa ra những cái tiêu chí để mà thu hút đầu tư. Thu hút đầu tư đấy là những cái dự án mà nó thân thiện với môi trường, ít thâm dụng tài nguyên, ít gây ô nhiễm. Thì tôi nghĩ đấy cũng là một cái động lực quan trọng để mà xoay chuyển cái tình hình kinh tế từ giờ cho đến mà trong cái nhiệm kỳ quy hoạch đến 2030 của hai cái địa phương này. Rõ ràng hai tỉnh này là cái vùng ưu tiên cho nông nghiệp. Nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị rõ ràng cũng đã đề ra nhiệm vụ cho hai địa phương này là phải phát triển nông nghiệp. Tốc độ tăng trưởng khu vực nông nghiệp rõ ràng là chỉ đạt từ 2,7 cho đến 3% một năm. Nghĩa là nếu tập trung vào nông nghiệp thì Nam Định, Thái Bình sẽ tiếp tục tụt hậu so với các địa phương khác. Vậy từ góc nhìn phát triển vùng, theo ông thì cần phải làm gì để tiểu vùng Nam sông Hồng tăng tốc? Là đúng là cái trong nghị quyết 30 của Bộ Chính trị đã xác định đây là cái vành đai xanh và là giữ cái nông nghiệp cho vùng đồng bằng sông Hồng. Mà đây là chúng ta cái hiểu cái nghĩa là không những giữ cho địa phương mà giữ cho vùng, mà giữ cho cả quốc gia, tức là phải đảm bảo cái mục tiêu an ninh lương thực. Mà chúng ta thấy một cái điểm rất là đáng buồn hiện nay đấy là mặc dù là địa phương nông nghiệp nhưng mà năng suất thấp, năng suất lao động thấp, thì năng suất lao động thấp thì nó có một cái ở cái chỗ là hiện nay là sản xuất manh mún, đất đai thì bị phân tán và nhỏ lẻ. Các cái hộ gia đình hiện nay mà tôi nhớ không nhầm ấy là bình quân đất đai của nông nghiệp của đồng bằng sông Hồng là thấp hơn rất nhiều so với bình quân chung của cả nước.
Thì rõ ràng là muốn xác định mà xoay chuyển hoặc là dựa vào nông nghiệp ấy, thì rõ ràng là hiện nay là cần phải tính toán lại một cái chiến lược về phát triển nông nghiệp, làm thế nào đẩy mạnh có cái chính sách đủ mạnh để mà tích tụ ruộng đất, thậm chí là thành lập ngân hàng đất đai cũng như liên kết với doanh nghiệp để hình thành cái chuỗi sản xuất mà quy mô lớn, hàng hóa mà không, bây giờ muốn nâng cao năng suất lao động mà không tích tụ ruộng đất và không sản xuất hàng hóa quy mô lớn thì rất khó, và khi mà sản xuất hàng hóa quy mô lớn thì phải doanh nghiệp vào.
Các doanh nghiệp lớn, ví dụ như tôi thấy là một cái bài học của Thái Bình ở Vũ Thư ấy, là khi mà kết hợp tập đoàn TH ấy, đấy là cái hướng đi rất tốt khi mà nông dân vẫn giữ đất và góp đất thành ngân hàng, góp đất cùng với doanh nghiệp để trở thành một nông dân cho TH và cuối cùng là phân chia lại lợi nhuận.
Thì đấy, và hiện nay thì như theo tôi biết thì cái mô hình đấy hiện nay cũng rất hiệu quả. Vậy thì có thể là từ cái mô hình của TH để có thể nhân rộng ra.
Từ khóa mà tiến sĩ đã nhắc đến đó là phân chia lợi nhuận.
Theo nghị quyết số 30 đã đề ra thì nhiệm vụ cho tiểu vùng Nam sông Hồng là vành đai xanh, tức là phát triển nông nghiệp và du lịch sinh thái để gánh vác cái nhiệm vụ về môi trường cho cả vùng.
Vậy có nên đặt vấn đề là các tỉnh phát triển công nghiệp của vùng thì phải có cái trách nhiệm chia sẻ, san sẻ cái nguồn lực với tiểu vùng Nam sông Hồng hay không ạ?
Đấy là một cái câu hỏi mà cũng cái vấn đề nó rất là lớn đấy.
Cái sứ mệnh mà vành đai xanh, sứ mệnh về nông nghiệp.
Của hai cái địa phương này là không phải làm cho địa phương mà mình nghĩ rộng ra đấy là làm cho vùng và làm cho quốc gia.
Điều tiết lại cái khí hậu của môi trường cho những cái tỉnh mà phát triển công nghiệp.
Nhưng mà điều đấy cũng có nghĩa là khi mà anh mà giữ môi trường thì những địa phương này rất khó khăn.
Về cái nguồn thu khi mà ông khó phát triển công nghiệp, ông phải giữ lại diện tích đất để trồng rừng, để làm nông nghiệp thì không phát triển công nghiệp, không phát triển công nghiệp được thì là cái kinh tế nó sẽ tụt hậu.
Như vậy thì chúng ta phải nhìn ở khía cạnh vùng.
Khi mà họ giữ cho vùng.
Thì ngược lại là cả vùng hay cả quốc gia phải có trách nhiệm với những cái địa phương như vậy.
Thì là tôi nghĩ thiết nghĩ đây là nâng cao cái vai trò của hội đồng điều phối vùng.
Chẳng hạn ví dụ như cái vai trò là đâu đấy là ưu tiên đầu tư nguồn lực.
Mà đây là nguồn lực về hạ tầng.
Hạ tầng kết nối trong nội vùng cũng như là hạ tầng liên vùng cho hai cái địa phương này.
Và cái vấn đề thứ hai đấy là tôi nghĩ về tính xa hơn là vẫn phải có một cái quỹ phát triển vùng.
Cái quỹ phát triển vùng đồng bằng sông Hồng.
Mà quỹ này có thể là các cái nguồn ngân sách có thể là rất là từ nhà nước.
Từ xã hội hóa, từ đóng góp của các địa phương, các tỉnh khá ở đây.
Vậy các tỉnh khác phải có trách nhiệm đóng một cái quỹ đấy để nuôi những cái tỉnh mà đang giữ môi trường cho những cái tỉnh giàu.
Vâng, một lần nữa thì cảm ơn tiến sĩ Hà Huy Ngọc đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, những nỗ lực của Nam Định, Thái Bình trong thu hút FDI và phát triển công nghiệp trong thời gian qua là rất đáng ghi nhận.
Nó tạo ra một cú hích trong phát triển kinh tế ở Nam sông Hồng.
Tuy nhiên về lâu dài thì Nam sông Hồng rất khó áp dụng mô hình tăng trưởng dựa vào công nghiệp giống như Bắc sông Hồng.
Khi được định vị là vành đai xanh, là vùng nông nghiệp trọng điểm của miền Bắc.
Trong hoàn cảnh đó thì việc chọn lọc thu hút FDI chất lượng cao là cần thiết.
Cùng với đó thì cần có những thay đổi mang tính bước ngoặt trong phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Nông nghiệp hữu cơ, tuần hoàn và cả kinh tế dịch vụ.
Chỉ có như vậy thì Nam sông Hồng mới tránh được tình trạng tụt hậu xa hơn so với Bắc sông Hồng trong phát triển kinh tế.
Tới đây thì chương trình Động lực vùng sông Hồng xin được khép lại.
Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.